Tác vận hành khí đốt lò hơi ở phân xưởng nêu trên thì xảy ra sự cố nặng đối với nam công nhân Nguyễn Anh Dũ, sinh năm 1988, trú ở khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa. Bốn công nhân còn lại may mắn thoát nạn. Anh Dũ được các đồng nghiệp đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu, nhưng qua kiểm tra sức khỏe và tình trạng thương tích, các y bác sĩ xác định nạn nhân đã tử vong ngoại viện.
Thanh tra Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Phú Yên cũng đã vào cuộc phối hợp cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa điều tra tai nạn lao động.
Theo quy định tại Nghị định số 39 năm 2016 NDCP ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Chính phủ, quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật An toàn vệ sinh lao động.
Quý vị, để chuẩn bị cho đề thi vào lớp 10, Thành phố Hồ Chí Minh điều chỉnh dạng đề thi môn ngữ văn, phần nghị luận văn học ở một trong hai câu sẽ được ấn định một tác phẩm đã học trong chương trình để thí sinh viết bài thay vì tự chọn như trước đây.
Theo đó, cấu trúc đề thi môn ngữ văn vào lớp 10 tại tp hcm năm nay không có gì thay đổi, gồm 3 phần: đọc hiểu, nghị luận xã hội và nghị luận văn học.
Tuy nhiên, phần nghị luận văn học có chút thay đổi, học sinh vẫn được lựa chọn một trong hai đề để làm bài.
Đề 1 yêu cầu học sinh phân tích, cảm nhận một tác phẩm hoặc đoạn trích tác phẩm cụ thể có trong sách giáo khoa.
Từ đó chỉ ra hướng dẫn, tác động của tác phẩm đối với bản thân mình hoặc có liên hệ đến tác phẩm khác.
Liên hệ thực tế cuộc sống để rút ra một vấn đề văn học hoặc cuộc sống.
Trước đây, học sinh được tự chọn tác phẩm để viết.
Còn đề 2 là đặt ra một tình huống cụ thể và yêu cầu học sinh sử dụng kiến thức, sự trải nghiệm trong quá trình học để giải quyết tình huống.
Học sinh được tự chọn lựa tác phẩm hoặc đoạn trích phù hợp.
Trước đây, đề 2 là đặt ra tình huống cụ thể và yêu cầu học sinh sử dụng kiến thức, sự trải nghiệm trong quá trình học để giải quyết tình huống.
Phần đọc hiểu và nghị luận xã hội vẫn giữ nguyên hình thức như những năm trước.
Cụ thể, phần đọc hiểu là các văn bản, có thể là văn bản nghị luận, thông tin, văn học, khoa học.
Các văn bản này được lựa chọn từ báo chí, các bài bình luận, các sách khoa học có nội dung phù hợp với lứa tuổi.
Gắn với tình hình thời sự để luyện tập các kỹ năng đọc hiểu, đưa ra quan điểm cá nhân, các vấn đề đặt ra trong văn bản, sáng tạo cách thể hiện khác, đề xuất giải pháp, đặt nhan đề mới.
Các câu hỏi được tổ chức theo các mức độ tư duy từ dễ đến khó, từ mức độ nhận biết, thông hiểu đến phân tích, suy luận và đánh giá vận dụng.
Phần viết bài nghị luận xã hội sẽ dài khoảng 500 chữ, yêu cầu học sinh cần tập phân tích, xác định đúng vấn đề, triển khai vấn đề nghị luận thành các luận điểm.
Vận dụng tốt các thao tác lập luận, kết luận chặt chẽ giữa lý thuyết và dẫn chứng, rút ra bài học nhận thức và hành động.
Mới đây, Chính phủ mới ban hành nghị định đối với người hành nghề khám bệnh chữa bệnh và cơ sở khám bệnh chữa bệnh thuộc lực lượng vũ trang nhân dân, quy định rõ thời gian thực hành khám chữa bệnh tối thiểu của bác sĩ công an quân y.
Theo Nghị định 16 năm 2024 NDCP của Chính phủ, thời gian thực hành khám chữa bệnh thuộc lực lượng vũ trang nhân dân như sau.
Đối với chức danh bác sĩ tối thiểu là 12 tháng, trong đó thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh là 6 tháng, thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về hồi sức cấp cứu là 3 tháng.
Đối với chức danh y sĩ tối thiểu là 9 tháng, trong đó thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh là 6 tháng, thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về hồi sức cấp cứu là 3 tháng.
Đối với chức danh điều dưỡng, hộ sinh, kỹ thuật y là 6 tháng.
Trong đó thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh là 5 tháng.
Thực hành chuyên môn về hồi sức cấp cứu là một tháng.
Đối với chức danh dinh dưỡng lâm sàng là 6 tháng.
Đối với chức danh tâm lý lâm sàng là 9 tháng.
Đối với chức danh cấp cứu viên ngoại viện là 6 tháng.
Trong đó thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về cấp cứu ngoại viện là 3 tháng.
Thực hành chuyên môn khám bệnh chữa bệnh về hồi sức cấp cứu là 3 tháng.
Bên cạnh đó, nghị định còn quy định cơ sở hướng dẫn thực hành khám chữa bệnh thuộc lực lượng vũ trang nhân dân gồm.
Đối với bác sĩ y khoa, bác sĩ y học dự phòng, cơ sở khám bệnh chữa bệnh theo hình thức tổ chức là bệnh viện.
Đối với bác sĩ y học cổ truyền, bệnh viện y học cổ truyền hoặc bệnh viện có khoa hoặc bộ phận y học cổ truyền.
Đối với bác sĩ răng hàm mặt, bệnh viện chuyên khoa răng hàm mặt, bệnh viện có khoa hoặc bộ phận răng hàm mặt.
Đối với y bác sĩ đa khoa, bệnh viện đa khoa, trung tâm bệnh xá.
Đối với y sĩ y học cổ truyền, bệnh viện y học cổ truyền, bệnh viện đa khoa hoặc trung tâm có khoa hoặc bộ phận y học cổ truyền.
Đối với y sĩ răng hàm mặt, bệnh viện răng hàm mặt, bệnh viện đa khoa hoặc trung tâm có khoa hoặc bộ phận răng hàm mặt.
Đối với y sĩ sản nhi, bệnh viện chuyên khoa sản nhi, bệnh viện đa khoa, trung tâm có khoa sản và khoa nhi hoặc khoa sản nhi.
Đối với điều dưỡng, bệnh viện, trung tâm bệnh xá.
Đối với hộ sinh, bệnh viện phụ sản, bệnh viện đa khoa, bệnh viện chuyên khoa, trung tâm có khoa phụ sản, nhà hộ sinh.
Đối với kỹ thuật y, bệnh viện, bệnh xá và cơ sở khám bệnh chữa bệnh có bộ phận thực hiện kỹ thuật phù hợp với nội dung thực hành của kỹ thuật y.
Đối với dinh dưỡng lâm sàng, bệnh viện có khoa dinh dưỡng.
Đối với tâm lý lâm sàng, cơ sở khám bệnh chữa bệnh có chuyên khoa tâm thần hoặc tâm lý lâm sàng.
Đối với cấp cứu ngoại viện, bệnh viện, bệnh xá và cơ sở cấp cứu ngoại viện.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.